Nợ công tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2018 của Việt Nam ở mức 58,4% GDP.
Đảm bảo trong giới hạn được Quốc hội quyết định và thấp hơn kịch bản.
Đã được lãnh đạo Bộ Tài chính đưa ra hồi cuối năm 2019.
Theo báo cáo vừa được Chính phủ gửi Quốc hội, nợ công tính đến ngày 31 tháng 12 năm 2018.
Của Việt Nam ở mức 58,4 GDP, mức thấp nhất kể từ năm 2015.
Ngoài ra, nợ chính phủ theo báo cáo ở mức 50% GDP.
Nghĩa vụ trả nợ trực tiếp của chính phủ thu ngân sách là 15.
Nợ nước ngoài quốc gia GDP ở mức 46.
Như vậy, theo tính toán, các chỉ tiêu nợ nói trên đều được đảm bảo trong giới hạn được Quốc hội quyết định.
Nếu so với một vài năm gần đây, tỷ lệ nợ công Việt Nam cũng ở mức thấp.